Tại Hà Nội, Báo Nhân dân và Bộ Công an tiến hành hội nghị tổng kết 5 năm thực hiện nghị quyết liên tịch.
Và ký chương trình phối hợp tuyên truyền nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Trong 5 năm qua, báo Nhân dân đã chỉ đạo các ấn phẩm của báo, gồm Nhân dân hàng ngày, Nhân dân cuối tuần, Nhân dân hàng tháng.
Nhân dân điện tử tiếng Việt, Nhân dân điện tử tiếng Anh, Thời nay và Truyền hình Nhân dân.
Dành cho công tác tuyên truyền về nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự và lực lượng công an nhân dân một vị trí xứng đáng.
Rất nhiều tác phẩm viết về ngành công an nhân dân đã giành giải cao trong các cuộc thi báo chí trong nước.
Và quan trọng nhất, đã đưa hình ảnh cao đẹp của người chiến sĩ công an trong cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đến với người dân trên mọi miền đất nước.
Tuy nhiên, do hạn chế về nguồn tin, không ít bài viết thiếu hấp dẫn, giảm hiệu quả định hướng dư luận.
Trong thời gian tới, báo Nhân dân sẽ tăng cường các tuyến bài dài hơi về các vấn đề trọng điểm của ngành.
Tăng cường mục xã luận cùng suy ngẫm, điều tra, bình luận trong chỉ đạo, phân tích, nhận định tình hình.
Các đơn vị của Bộ Công an sẽ tạo điều kiện tốt nhất cho các phóng viên của báo Nhân dân thâm nhập.
Lấy tư liệu tuyên truyền một cách nhanh, kịp thời, chính xác để định hướng đúng và trúng. Với lực lượng công an thì báo chí là không có vùng cấm, đặc biệt là đối với báo Nhân dân, đấy, báo Đảng, đấy, thì rõ ràng.
Các cái sản phẩm của báo Nhân dân, mỗi cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an và với các phóng viên báo chí gắn bó hơn nữa, mà chúng tôi cũng rất là khuyến khích các đồng chí tham gia vào từng trận chiến đấu, từng vụ án, từng công việc, từng cái sự kiện, từng cái hoạt động của lực lượng công an để chia sẻ với chúng tôi những cái khó khăn, đồng thời là cũng thấy được những cái công việc và phản ảnh được những hoạt động thực tiễn của lực lượng công an nhân dân. Mục tiêu mà Bộ Công an và báo Nhân dân cần đạt tới, những bài học và những.
Khiếm khuyết tồn tại trong thời gian qua cần phải được tổng kết đánh giá đúng mức và khắc phục trong quyết tâm chính trị.
Thông qua việc tiếp tục ký kết phối hợp tuyên truyền về công tác an ninh trật tự và xây dựng lực lượng giai đoạn mới.
Với nhiều khó khăn thách thức mà mỗi cơ quan đơn vị cá nhân phải nỗ lực vượt qua.
Điều đó đòi hỏi chung tay góp sức hơn nữa của lãnh đạo hai cơ quan, của tất cả các đơn vị và các đồng chí chúng ta.
Nhân dịp này.
Báo Nhân dân và Bộ Công an đã công bố quyết định khen thưởng, tặng kỷ niệm chương và bằng khen cho các cá nhân và tập thể có thành tích xuất sắc trong công tác thông tin tuyên truyền.